Tăng cường xuống nước ta chỉ khoảng một ngày, sang hôm nay khối không khí lạnh đã nhanh chóng bước vào giai đoạn suy yếu.
Nền nhiệt Bắc Bộ đã tăng dần, trời chỉ rét về đêm và sáng với nhiệt độ giao động ở mức từ 19 đến 21 độ.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, khối khí lạnh sẽ tiếp tục suy yếu thêm.
Ở Bắc Bộ mây vẫn nhiều nhưng mưa giảm, chủ yếu chỉ xuất hiện tại khu vực ven biển và đồng bằng trong buổi đêm và sáng.
Còn lưu ý là sương mù sẽ tái xuất hiện ở khu vực vùng núi và ven biển khu Đông Bắc trong khoảng thời gian từ nửa đêm trở về sáng.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp nhất.
Vì thế khi lưu thông trong thời điểm này.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Ban ngày khối không khí lạnh tiếp tục yếu hơn, trong khi vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng trở lại.
Vì thế Bắc Bộ trời sẽ chuyển tạnh giáo và có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Trong khi ở phía Tây, nhiệt độ phổ biến ở ngưỡng từ 28 đến 31 độ.
Sự phát triển trở lại của vùng áp thấp phía Tây cũng khiến cho thời tiết các tỉnh Trung Bộ chuyển tốt hơn.
Dự báo ngày mai, suốt một dọc từ Thanh Hóa.
Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận đều có chung một trạng thái là trời nắng với nhiệt độ tăng dần từ Bắc xuống Nam.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ là từ 27 đến 29 độ.
Trong khi đó khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ từ 29 đến 31 độ.
Và khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 31 đến 33 độ.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ, dự báo ngày mai cả hai khu vực này tiếp tục có nắng sớm.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ phổ biến từ 32.
Đến 34 độ, còn ở Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi như Ayunpa hay Cát Tiên của Tây Nguyên hay Bình Phước và Đồng Nai thuộc miền Đông Nam Bộ.
Có thể xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao trên 35 độ.
Đáng lưu ý là trên nền nhiệt cao, về chiều tối trên cả hai khu vực đều có khả năng xảy ra mưa rông cục bộ.
Nên nguy cơ cao sẽ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm. Người dân cần chú ý đề phòng.
Trên biển không khí lạnh yếu đi.
Trong đêm nay và sáng ngày mai, gió trên các vùng biển được dự báo sẽ tiếp tục giảm hơn về cường độ.
Hầu hết đều chỉ dưới mức cấp 5 nên sóng không quá cao, phổ biến từ 1,75 m đến 2 m và không còn tình trạng biển động.
Đáng lưu ý là tình trạng sương mù vẫn xuất hiện trong buổi sáng sớm trên khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp, gây ảnh hưởng xấu đến việc lưu thông của các phương tiện trên khu vực.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.